Công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt một đối tượng thu hai bánh heroin và 6 viên ma túy tổng hợp.
Tại khu vực cánh đồng bản Na Ngum, xã Thanh Yên, huyện Điện Biên.
Công an huyện Điện Biên phát hiện bắt quả tang Tòng Văn Hoa là người địa phương.
Đang trên đường vận chuyển ma túy đi tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ gồm hai bánh heroin, 6 viên ma túy tổng hợp và một xe máy.
Trước đó, công an huyện Điện Biên cũng đã phát hiện bắt giữ đối tượng Lường Thị Biêng.
Trú tại xã Thanh An, huyện Điện Biên, có hành vi mua bán trái phép 92 gói heroin.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, đối tượng Lê Đình Công trú tại huyện An Lão.
Thành phố Hải Phòng vừa bị công an quận Kiến An, thành phố Hải Phòng ra quyết định tạm giữ để điều tra.
Trước đó vào ngày 4 tháng 6, công an quận Kiến An đang tuần tra trên đường Lê Duẩn.
Thì phát hiện một nhóm thanh niên điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Lạng lách đánh võng trên đường.
Tổ công tác đã yêu cầu các đối tượng dừng xe, xuất trình giấy tờ để kiểm tra.
Lúc này đồng chí Phạm Công Khánh, cán bộ công an quận Kiến An đang đứng trước đầu xe của đối tượng.
Để khống chế ngăn chặn thì bị Lê Đình Công điều khiển xe máy làm đồng chí Khánh bị thương.
Tổ công tác đã nhanh chóng triển khai lực lượng bắt giữ Công cùng các đối tượng có liên quan.
Công an thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang cho biết đối tượng Võ Minh Hòa.
Trú tại xã Bình Xuân, thị xã Gò Công, vừa đến đầu thú về hành vi cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan công an, Hòa khai nhận vào đêm ngày 22 tháng 5, đối tượng đến nhậu chung với công nhân xây dựng nhà ở.
Tại ấp 5 xã Bình Xuân. Trong lúc nhậu, anh Trần Văn Đen trú tại thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Rút nhầm chui điện thắp sáng khu vực của Hòa đang uống rượu.
Bực tức về việc đang nhậu bị mất điện nên Hòa đã đánh anh Đen khiến nạn nhân ngã xuống hố đất tử vong.
Công an thị xã Gò Công đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam đối với Võ Minh Hòa để tiếp tục điều tra làm rõ.
Lợi dụng trời tối, cửa hàng vắng khách, vờ vào hỏi mua điện thoại rồi cướp giật tài sản.
Đối tượng Trần Mạnh Khanh, trú tại huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc, vừa bị công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Trước đó vào ngày 29 tháng 5, Khanh điều khiển xe máy trên các tuyến đường khu dân cư nhằm mục đích cướp giật tài sản.
Khi đi đến thị trấn Hương Canh, đối tượng vào cửa hàng bán điện thoại Sơn Đông đối diện với công an huyện Bình Xuyên.
Do chị Nguyễn Thị Hải làm chủ, hỏi mua điện thoại và được chị Hải đưa cho xem chiếc điện thoại iPhone 7 Plus.
Lợi dụng sơ hở, đối tượng đã lấy điện thoại rồi bỏ chạy.
Khi nghe thấy tiếng truy hô, công an huyện phối hợp với quần chúng nhân dân truy đuổi và bắt giữ được đối tượng Khanh ngay sau đó.
Tòa án nhân dân tỉnh Bình Phước vừa đưa ra xét xử sơ thẩm tuyên phạt Lê Thị Khánh.
Trú tại huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước, 14 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và 3 năm tù về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, tổng hình phạt là 17 năm tù giam.
Đồng thời buộc phải hoàn trả toàn bộ số tiền đã chiếm đoạt của ba bị hại.
Theo cáo trạng, do làm ăn thua lỗ, tháng 7 năm 2019, thông qua mạng xã hội Facebook.
Khánh thỏa thuận và thuê một người làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mang tên mình.
Đến tháng 2 năm 2020, Khánh mang sổ đỏ đến nhà ông Lương Đắc Sướng.
Thế chấp vay ba lần với tổng số tiền 270 triệu đồng.
Sau đó tiếp tục thuê làm thêm một sổ đỏ giả khác mang tên mình.
Rồi mang đến nhà bà Đinh Thị Kim Nhung thế chấp sổ đỏ giả để vay 140 triệu đồng.
Ngoài ra, bị cáo còn sử dụng sổ đỏ thật nhưng không phải do mình đứng tên.
Để thế chấp, chiếm đoạt tiền của một người khác với ba lần vay tổng số tiền 500 triệu đồng.
Ngay trong chiều nay, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh đã ký ban hành quyết định số 68.
QDTTG ngày 6 tháng 6 năm 2022 về việc thi hành kỷ luật đối với ông Phạm Công Tạc.
Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Quyết định nêu rõ thi hành kỷ luật bằng hình thức buộc thôi việc đối với ông Phạm Công Tạc.
Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ do đã có vi phạm khuyết điểm rất nghiêm trọng trong công tác.
Trước đó ngày 4 tháng 6, căn cứ nội dung, tính chất, mức độ hậu quả, nguyên nhân vi phạm.
Theo quy định của Đảng về kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm.
Bộ Chính trị quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo Ban cán sự Đảng Bộ Khoa học và Công nghệ.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng ông Phạm Công Tạc.
Thưa quý vị, theo chương trình kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15.
Bắt đầu từ chiều mai ngày 7 tháng 6.
Đến hết ngày 9 tháng 6, Quốc hội sẽ tiến hành phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Theo quy định tại khoản 2 điều 15 của Luật Hoạt động giám sát của Quốc hội và Hội đồng Nhân dân.
Hoạt động chất vấn tại kỳ họp này sẽ được tổ chức theo cách thức lấy nhóm vấn đề làm trọng tâm.
Vấn đề thuộc trách nhiệm của cá nhân nào thì người đó có trách nhiệm trả lời.
Trước phiên chất vấn, nhiều vấn đề nóng được cử tri đặt ra với kỳ vọng sẽ được đại biểu gửi gắm đến các bộ trưởng.
Qua tổng hợp ý kiến đại biểu Quốc hội, các nhóm vấn đề được lựa chọn chất vấn tại kỳ họp lần này gồm tài chính.
Ngân hàng, giao thông vận tải, nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Bốn bộ trưởng sẽ ngồi ghế nóng để trả lời gồm Bộ trưởng Tài chính Hồ Đức Phước.
Bộ trưởng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lê Minh Hoan.
Bộ trưởng Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể và Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Nguyễn Thị Hồng.
bộ trưởng nông nghiệp và phát triển nông thôn lê minh hoan
Sống của người dân, của người lao động, nhất là những người lao động ở trong các khu công nghiệp cũng như là các doanh nghiệp tư nhân, doanh nghiệp nhà nước.
Đấy là vấn đề rất lớn hiện nay.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Nguyễn Thị Hồng là thành viên chính phủ nữ duy nhất tham gia trả lời chất vấn tại kỳ họp này.
Cử tri mong muốn thống đốc ngân hàng sẽ có lời giải về các phương án cơ cấu lại các tổ chức tín dụng.
Xử lý các ngân hàng thương mại yếu kém gắn với xử lý nợ xấu.
Việc quản lý kiểm soát tín dụng trong lĩnh vực tiềm ẩn rủi ro.
Nhất là cho vay chứng khoán, bất động sản và phát hành trái phiếu doanh nghiệp. Cái vấn đề xử lý nợ xấu như thế nào để tránh cái hiện tượng nó như là một cục máu đông trước đây mà nó làm ách tắc, ảnh hưởng đến toàn bộ nền kinh tế. Đấy là vấn đề thứ nhất. Vấn đề thứ hai nữa là trong cái vấn đề về hỗ trợ về 2% cho lãi suất đối với số doanh nghiệp, mỗi gói 40.000 tỷ mà làm sao thật triển khai nhanh thì.
Vấn đề này thì theo tôi nghĩ là còn tiến triển hơi chậm mà chính Chủ tịch Quốc hội cũng đã nêu ra. Tôi xin đề nghị làm rõ trách nhiệm của hai nơi.
Một là ngân hàng làm thế nào đây để có thể tạo điều kiện cho người dân họ có thể vay được.
Mà vẫn phải đảm bảo cái vốn.
Thế nhưng là phải để dân vay được, để dân không phải đi lao vào những chuyện tức là tín dụng đen.
Để không phải mất nhà mất cửa, không phải mất các thứ.
Thứ hai là Bộ Truyền thông Thông tin, vấn đề là quản lý thông tin thế nào.
Tại sao lại các cái tài khoản thông tin cá nhân lại cứ lộ ra ngoài nhiều như thế?
Để bị dọa mất tiền oan một cách vô lý, mà cái này nó làm cho là cái không yên lòng trong dân.
Cử tri cũng mong muốn phiên chất vấn lần này sẽ thực hiện tốt cách thức hỏi nhanh, đáp gọn.
Đi thẳng vào vấn đề, không né tránh.
Thông tin tranh luận phải chính xác, đúng phạm vi chất vấn.
Không đăng ký tranh luận để đặt câu hỏi chất vấn và không tổ chức tranh luận giữa các đại biểu với nhau.
Theo dõi vừa rồi các phiên vừa rồi đấy thì thấy là một số câu hỏi là cũng rất ngắn gọn.
Nhưng mà một số câu hỏi cũng còn dài lê thê, kể lại thành tích quá nhiều.
Đến nỗi phải rung chuông.
Còn người trả lời thì phải trả lời khúc chiết rõ ràng.
Anh phải nắm được, anh phải tường minh để anh giải quyết vấn đề.
Và anh phải cầu thị tiến bộ, anh đừng đổ lỗi trách nhiệm cho chung chung và cái đó không rõ địa chỉ.
Và như thế là sẽ không tiến bộ được.
Cho nên cái vai trò giám sát của đại biểu Quốc hội là người thay mặt cho dân là hết sức quan trọng.
Theo kế hoạch, chiều ngày 7 tháng 6, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ sẽ chủ trì điều hành chất vấn.
Bộ trưởng Lê Minh Hoan, Bộ trưởng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Sẽ là người đăng đàn trả lời chất vấn đầu tiên.
Thưa quý vị, hôm nay Tòa án nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh mở lại phiên xét xử phúc thẩm.
Cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm Tất Thành Cang và các đồng phạm.
Theo đơn kháng cáo của 10 bị cáo và kháng cáo của công ty Sadeco.
Trình bày tại tòa, bị cáo Cang cho biết kháng cáo vì không đồng tình tòa sơ thẩm đã xác định.
Mình giữ vai trò quyết định trong việc Sadeco bán rẻ 9 triệu cổ phần.
Cho công ty cổ phần đầu tư phát triển Nguyễn Kim.
Gây thiệt hại hơn 1.103 tỷ đồng, trong đó thất thoát tài sản nhà nước hơn 669 tỷ đồng.
Bị cáo Cang cho rằng có bút phê trong tờ trình nhưng bút phê này không sai.
Đề nghị tòa xem xét lại một cách toàn diện những chứng cứ và cho rằng không phạm vào tội danh như cáo buộc.
Hậu quả của vụ án là do đại diện vốn văn phòng thành ủy tại Sadeco đã báo cáo không trung thực.
Gian dối, làm ảnh hưởng đến chỉ đạo của bị cáo.
Sadeco có vốn điều lệ 170 tỷ đồng, gồm vốn của cổ đông IBC 44.
Văn phòng Thành ủy 16,7%, các cổ đông khác 14,1%.
Là người cầm đầu vụ án, cựu chủ tịch Hội đồng quản trị Sadeco Tề Trí Dũng.
Thừa nhận hành vi sai phạm như cáo buộc tại bản án sơ thẩm.
Bị cáo cho biết đã tác động gia đình nộp thêm 400 triệu đồng theo tuyên buộc của tòa sơ thẩm.
Xin hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Bị cáo Hồ Thị Thanh Phúc, cựu tổng giám đốc Sadeco cũng thừa nhận sai phạm.
Xin tòa phúc thẩm giảm nhẹ hình phạt.
Trong phiên xử sơ thẩm hồi đầu tháng 1 của Tòa án Nhân dân tp hcm.
Tòa tuyên phạt ông Cang mức án 10 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản.
Gây thất thoát lãng phí theo khoảng 3 điều 219 Bộ luật Hình sự.
Tề Trí Dũng nhận 20 năm tù về các tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản.
Gây thất thoát lãng phí, tham ô tài sản.
Các bị cáo khác nhận từ 2 năm tù treo đến 16 năm tù.
phiên xử phúc thẩm dự kiến kéo dài đến ngày mười bảy tháng sáu